Trong nhiều năm qua, trạm có nhiệm vụ đo đạc các thông số như nhiệt độ, lượng mưa, độ ẩm nhằm cung cấp kịp thời thông tin phục vụ công tác dự báo của địa phương cũng như khu vực.
Nhằm tăng cường năng lực đo đạc, trạm đã được đầu tư thiết bị quan trắc lượng mưa và nhiệt độ tự động.
Việc tăng cường đầu tư trang thiết bị sẽ từng bước nâng cao hơn nữa chất lượng của các bản tin dự báo của ngành.
Những năm trước đây, để đưa ra được một bản tin dự báo từ những thông tin thu nhận được.
Các dự báo viên phải dành nhiều thời gian, công sức để phân tích.
Tuy nhiên, với những hiện tượng thời tiết phức tạp, bất thường thì dựa vào kinh nghiệm của các dự báo viên là chưa đủ.
Để ra được những bản tin chính xác, phục vụ kịp thời cho công tác ứng phó với các hiện tượng thời tiết bất thường.
nguy hiểm thì máy móc, phần mềm dự báo sẽ hỗ trợ nhiều cho việc phân tích dữ liệu. Những cái năm trước thì chưa có cái hệ thống tính toán đồng bộ cũng như là về ảnh mây, vệ tinh, phân giải cao cũng như ảnh radar, thì hiện nay có những cái số liệu đấy thì cái bản tin về nội dung chúng tôi đã đưa lên chi tiết hóa hơn đối với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm để phục vụ phòng chống thiên tai cũng như là những cái.
Các điểm để phục vụ những ngày lễ lớn cũng như là những cái công tác đối với Đảng và Nhà nước.
Về cái mặt chất lượng thì hiện nay cũng đưa lên về thời gian dự báo tương đối gần sát hơn với thực tế.
Và dự báo dài hơn so với trước kia.
Phòng dự báo Đài khí tượng thủy văn khu vực Việt Bắc trong khoảng thời gian này luôn trong không khí làm việc khẩn trương.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng, các dự báo viên của phòng phải rất tập trung.
Để thực hiện kịp thời các bản tin cập nhật tình hình thời tiết.
Trong những điều kiện thời tiết nguy hiểm, tùy theo điều kiện thời tiết.
Từ những thông tin quan trắc, qua phân tích, sau thời gian từ 15 đến 20 phút.
Phòng sẽ đưa ra các bản tin cảnh báo sớm nhất tới các ủy ban phòng chống thiên tai các tỉnh trong khu vực.
Những năm trước thì chúng ta chỉ làm truyền tin thiên tai bằng cái giấy qua cái đường công văn.
Đường thư.
đến thời gian này chúng ta chỉ làm chuyển thiên tai bằng cái giấy qua cái đường công văn
Điểm bây giờ thì chúng tôi chuyển các bản tin dự báo cảnh báo cho đến Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Qua hệ thống thư điện tử, rồi qua hệ thống fax, rồi qua hệ thống điện thoại di động.
Để phục vụ kịp thời công tác phòng chống thiên tai.
Theo quyết định số 46/2014 QĐ-TTg quy định về dự báo, cảnh báo và truyền tin thiên tai.
Việc sử dụng các phương thức cung cấp tin về thiên tai như hệ thống thông tin công cộng.
Bao gồm điện thoại, fax, hệ thống phát thanh truyền hình trung ương và địa phương.
Mạng internet, dịch vụ biêu chính trên mạng biêu chính công cộng.
Mạng bưu chính phục vụ cơ quan đảng, nhà nước, quốc phòng an ninh.
Được sử dụng để truyền tải các thông tin dự báo, cảnh báo thiên tai.
Từ quyết định này, các đơn vị trong ngành khí tượng thủy văn đã vận dụng các phương tiện.
Truyền tin hiệu quả, kịp thời, góp phần giảm nhẹ hậu quả do thiên tai gây ra.
Tuy đã được tăng cường đầu tư trang thiết bị, nhưng đài khí tượng thủy văn khu vực Việt Bắc.
Hiện vẫn còn gặp nhiều khó khăn về cơ sở hạ tầng cũng như trang thiết bị còn lạc hậu.
Và quan trọng nhất là nguồn nhân lực vận hành công nghệ, thiết bị mới còn hạn chế. Để tiếp cận được cái khoa học công nghệ mới thì thực ra là đối với lại đài hiện nay về con người cũng như là các cái cơ sở vật chất cần phải có cái sự thay đổi, đồng thời cũng có cái sự tiếp cận mới, tức là vừa học cũng như là đào tạo lại hoặc là mở các cái lớp tập huấn để đáp ứng được.
Vấn đề nâng cao chất lượng nguồn nhân lực ngành khí tượng thủy văn để theo kịp hiện đại hóa của ngành.
Là vấn đề đã được đặt ra nhiều năm và gần đây đã có những chuyển biến theo hướng tích cực.
Từ chỗ là một ngành đặc thù, công việc vất vả, lương thấp, ít người theo.
Thì nay ngành đã phối hợp với các trường đào tạo bảo đảm có nguồn nhân lực tốt, yên tâm làm việc.
Phục vụ đất nước.
Tổng cục Khí tượng Thủy văn chúng tôi đã ký một cái biên bản ghi nhớ giữa Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Với Đại học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội, đặc biệt là cái khoa khí tượng thủy văn và hải dương học.
Đấy sẽ đào tạo cho chúng tôi một cái nguồn nhân lực có chất lượng đảm bảo để sau này có thể tiếp nhận được.
Những hệ thống tính toán hiệu năng cao, hệ thống xử lý thông tin nhanh.
Và đặc biệt là có thể sử dụng các cái mô hình.
tổng cục khí tượng thủy văn chúng tôi đã ký một biên bản ghi nhớ giữa tổng cục khí tượng thủy văn
Vụ dự báo, hiện các trung tâm dự báo khí tượng thủy văn của Việt Nam đã hoạt động khá bài bản.
Đến nay, mạng lưới có gần 200 trạm khí tượng, hơn 1.300 điểm đo mưa, 7 trạm radar thời tiết.
Sáu trạm thám không vô tuyến, 8 trạm đo gió trên cao bằng máy kinh vĩ quang học.
Trạm ozone bức xạ cực tím, 338 trạm thủy văn và 18 trạm định vị sét.
Với mạng lưới quan trắc đang dần được hiện đại hóa, cùng sự hỗ trợ lẫn nhau giữa các quốc gia thuộc Ủy ban bão.
Thì Việt Nam đã nâng khả năng dự báo bão lên 5 ngày, với áp thấp nhiệt đới là 3 ngày.
Và vẫn có thể xác định khá chính xác thời gian, vị trí bão có thể đổ bộ và hướng đi của bão.
Điều này sẽ giúp công tác di rời con người, tài sản kịp thời, đúng thời điểm hơn khi bão đổ bộ.
Cũng như tránh lãng phí nếu bão không vào vị trí đó, bởi mỗi thời điểm dự báo bão khác nhau thì lại có các công tác phục vụ khác nhau.
Cái khó khăn mà chúng tôi nghĩ đây là chính là cái.
Đáp ứng cái nhu cầu đòi hỏi ngày càng cao của phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là của các cái hoạt động của người dân để đáp ứng được cái nhu cầu đòi hỏi ngày càng cao.
Là một câu chuyện hết sức khó khăn và phải có những cái lộ trình dần dần, mỗi năm một ít, 5 năm một lần.
Thì tất cả những cái này thì hy vọng mới đáp ứng được.
Ban cán sự Đảng Chính phủ đã đặt mục tiêu đến năm 2020 phải nâng cao năng lực cảnh báo, dự báo thiên tai.
Giám sát biến đổi khí hậu, xây dựng xã hội chủ động trong phòng chống thiên tai.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, phấn đấu hàng năm giảm dần thiệt hại về người, tài sản do thiên tai gây ra.
Theo chiến lược quốc gia về phòng chống và giảm nhẹ thiên tai, đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu, nước biển dâng, trọng tâm của dự báo, cảnh báo thiên tai là nâng thời gian dự báo.
Bão, áp thấp nhiệt đới và nhiều hiện tượng thời tiết bất thường.
Từ sự thay đổi về nhận thức và có các hành động ứng phó với biến đổi khí hậu, với thiên tai của các cấp lãnh đạo.
Thì trong tương lai không xa, ngành khí tượng thủy văn sẽ phát huy vai trò của ngành dự báo.
Đi trước một bước, phục vụ kịp thời phát triển đất nước bền vững.
Thưa quý vị, với nỗ lực nâng cao hiệu quả dự báo của ngành khí tượng thủy văn.
Các địa phương cũng đã có thể vận dụng hiệu quả các bản tin dự báo.
Và chủ động phòng chống, giảm nhẹ thiệt hại về thiên tai, giúp ổn định đời sống nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây tại xã Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Lại tiếp tục xảy ra tình trạng sụt lún trên đất canh tác nông nghiệp.
Thậm chí tình trạng rạn nứt, sụt lún còn khiến nhiều công trình dân sinh khác.
Như trạm y tế xã, trường học bị nứt nền, tường nhà.
Từ nhiều năm qua, người dân xã Ngọc Phái vẫn luôn phải chịu đựng sống trong cảnh thấp thỏm.
Lo lắng bởi nguy cơ sụt lún có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Phóng viên của chương trình Vì môi trường bền vững đã có mặt tại xã Ngọc Phái để tìm hiểu về hiện tượng này.
Cánh đồng thôn Phiêng Liềng, xã Ngọc Phái nhiều ngày nay lại xảy ra tình trạng sụt lún.
Những hố tử thần với đường kính từ 1 đến 3 mét, sâu từ 2 đến 4 mét liên tiếp xuất hiện.
Đã làm thiệt hại nhiều diện tích lúa ở đây.
Trước đây, tại cánh đồng này cũng đã nhiều lần xảy ra hiện tượng rạn nứt, sụt lún.
Thế nhưng đáng chú ý là tần suất xuất hiện của những hố sụt lún ngày càng dày hơn.
Với mức độ nghiêm trọng ngày càng tăng.
Là người dân sinh sống ở đây đã lâu, ông Sẩm Văn Mạc không thể nhớ được.
Đã bao nhiêu hố sụt lún xảy ra trên cánh đồng này.
Thế nhưng những hậu quả mà những hố tử thần này để lại là rất nặng nề.
Cũng giống như nhiều hộ dân khác, gia đình ông Mạc sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Quanh năm chỉ trông chờ vào cây lúa, cây ngô.
Chính vì vậy, sụt lún luôn là nỗi ám ảnh đối với ông và nhiều hộ dân sinh sống ở đây.
Có những năm, ở khu vực thôn Phiêng Liềng và xã Ngọc Phái.
Người nông dân gần như mất trắng lúa ngô vì sụt lún.
Cư trên này. Còn cái con đường này, ngay chỗ này, chỗ ngồi này thì coi như cũng dạn đây và nước cũng xuống đây thì coi như là không biết đi đâu. Thì coi nếu mà cứ sụt lún liên tục thế này thì người ta canh tác không được, khó mà canh tác. Mà coi như là dân có canh tác cũng không an tâm. Mà khi mà đi ra ngoài đồng thì đang canh tác là nhớ đâu lại đi bị sụt lún chỗ nào nữa thì coi như là cũng rất là khó khăn. Không chỉ có những cái diện tích hoa màu trồng lúa, trồng ngô của bà con nhân dân bị xảy ra cái tình trạng sụt lún.
Mà ngay cả trụ sở Ủy ban nhân dân xã, các trường mầm non, tiểu học và cái trạm y tế xã Ngọc Phái cũng xảy ra cái tình trạng nứt nền nhà và mái nhà.
Nghiêm trọng hơn thì tại trung tâm của trạm y tế xã đã xảy ra cái tình trạng nứt khá là lâu.
Và những vết nứt thì ngày càng rộng ra, khiến cho các cán bộ y tế ở đây đã phải chuyển sang một trụ sở mới để phục vụ khám chữa bệnh cho bà con nhân dân.
Gần một năm nay, trạm y tế xã Ngọc Phái đã hoàn toàn bỏ không và luôn trong tình trạng đóng cửa.
Trên tường, nền nhà của trạm y tế xuất hiện nhiều vết nứt.
Các trụ cột đều có biểu hiện lún sạn. Các vết nứt xuất hiện ngày một nhiều và ngày càng rộng ra.
Còn tại trường mầm non của xã cũng xảy ra hiện tượng nứt đất, xé tường, xé nền kéo dài.
Chúng tôi rất là quan tâm cũng như là lo lắng.
Tuy nhiên là nó ngoài cái thẩm quyền của chúng tôi.
Chính vì vậy chúng tôi thường xuyên là báo cáo Ủy ban nhân dân huyện cái hiện tượng sụt lún.
Khi có vấn đề gì xảy ra thì chúng tôi kịp thời báo cáo để Ủy ban huyện, kịp thời báo cáo Ủy ban tỉnh có biện pháp và xử lý.
Tuy nhiên là hiện nay thì cũng chưa có cái biện pháp nào nó hữu hiệu để hạn chế được cái việc sụt lún xảy ra trên địa bàn.
Từ thời điểm xuất hiện hố sụt lún lớn cách đây hơn một năm.
Đến nay, khu vực xã Ngọc Phái, xã Bằng Lãng và thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn.
Lại tiếp tục xuất hiện hàng chục hố sụt lún kèm tình trạng nứt đất, mất nước, nứt nhà dân.
Điều đáng nói là những hố sụt lún chỉ cách các điểm mỏ khai thác khoáng sản vài chục mét.
Thậm chí, những vụ sụt lún gần đây lại khá trùng hợp với thời gian cao điểm bơm hút nước tại các điểm khai thác khoáng sản.
Tuy đã có nhiều đơn vị đánh giá, khoan thăm dò để xác định nguyên nhân sụt lún.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có giải pháp cụ thể.
Ủy ban tỉnh đã thuê cho Viện Khoa học Địa chất của Bộ Tài nguyên Môi trường tiến hành khoan và thăm dò đánh giá.
Nguyên nhân sụt lún trên địa bàn của xã Ngọc Phái cũng như là thị trấn Bằng Lũng với lại Bằng Láng.
Tuy nhiên là đến nay cũng chưa có kết quả cụ thể.
Những diễn biến bất thường của hiện tượng sụt lún đất, nứt nhà, nứt công trình, mất nước canh tác.
Xảy ra ở ba xã thị trấn của huyện Chợ Đồn đang rất cần sự vào cuộc tích cực.
Có trách nhiệm của tỉnh Bắc Kạn, Bộ Tài nguyên và Môi trường để sớm xác định nguyên nhân gây nên hiện tượng này.
Và chính quyền địa phương cũng cần nhanh chóng hỗ trợ người dân ở vùng sụt lún nguy hiểm.
Di rời đến nơi ở mới an toàn để bà con ổn định đời sống.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
và hãy chia sẻ với chúng tôi
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, làm thế nào để có thể xử lý rác thải hiệu quả đã và đang là mối quan tâm của rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Đặc biệt là các nước đang phát triển.
Đã có rất nhiều mô hình xử lý rác thải được áp dụng trên thế giới.
Và từ đó, nhiều thành phố đã được mệnh danh là thành phố không có rác thải.
Và thành phố San Francisco của nước Mỹ là một trong số đó.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu thành phố San Francisco.
Đã làm như thế nào để có thể trở thành thành phố không rác?
Có thể bạn chưa biết, nhưng nếu gộp toàn bộ lượng rác thải tại các đô thị trên thế giới.
Hiện nay lại, chúng ta sẽ có một hàng xe tải chất đầy rác dài đến 3.100 dặm.
Tương đương với khoảng cách từ bang Florida đến thành phố Washington.
Và hiện trạng này đang ngày một tệ hơn.
Trước tình hình đó, một số thành phố, đơn cử như thành phố San Francisco.
Đã tiên phong trong việc thay đổi suy nghĩ của mỗi chúng ta về rác thải.
San Francisco dự định sẽ biến mình thành một thành phố không có rác thải vào năm 2030.
Đây là trung tâm tái chế rác thải của thành phố, nơi rác thải được tập kết và xử lý.
Đó là một sáng kiến và nó có nghĩa là chúng ta sẽ không để hình thành bãi rác hoặc phải chuyển rác lò đốt.
Vào năm 2009, thành phố đã thông qua một điều luật yêu cầu cư dân và doanh nghiệp phải phân loại rác thải của mình.
Thành rác tái chế, rác hữu cơ và rác vô cơ. Sau đó, công ty Recology sẽ xử lý chúng.
Khi tôi bắt đầu làm việc tại Recology 23 năm trước.
Tỷ lệ tái chế rác là khoảng 38%. Hiện nay, tỷ lệ đó đã tăng lên gấp đôi.
Trên thực tế, San Francisco đã tận dụng được khoảng 80% lượng rác thải và điều này đã thu hút được sự chú ý của nhiều nước trên thế giới.
Chính quyền thành phố đã mở những chuyến tham quan bên trong nhà máy để mọi người biết nhà máy đã xử lý rác như thế nào.
Hiện tại, mỗi ngày, thành phố San Francisco thu gom khoảng 650 tấn thức ăn thừa, lá cây và nhiều loại rác hữu cơ khác.
Chúng được đưa đến đây để xử lý và chuyển hóa thành phân hữu cơ.
Rác sau khi được tập trung, lọc bỏ các chất thải nhựa hoặc loại rác khác. Rác hữu cơ sẽ được thêm nước để đem ủ.
Hệ thống ống này giúp loại bỏ các loại khí nhà kính nguy hiểm do vi khuẩn sản sinh trong quá trình ủ rác.
Sau khoảng 60 ngày, mẻ phân hữu cơ sẽ được hoàn thiện và được bán cho những người nông dân và các trang trại nho trong vùng.
Sản xuất phân hữu cơ giúp ta tận dụng nguồn nguyên liệu từ rác thải, cung cấp dinh dưỡng cho đất, giảm lượng phát thải khí nhà kính và có thể giữ nước cho đất.
Hơn 300 vườn nho đã tiếp nhận số phân này và bón cho cây của họ.
Người nông dân dùng phân hữu cơ để mở rộng diện tích cây trồng của mình và những cái cây đó sẽ làm giảm lượng carbon trong không khí và trả lại carbon cho đất.
Có thể nói, nỗ lực của thành phố San Francisco trong việc xử lý rác thải đã góp phần vào việc giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Mọi người đã nghe nhiều về vấn đề biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường và giờ chúng ta đều muốn biết nhiều hơn đến các giải pháp xử lý hiện trạng đó để có thể đóng góp sức mình vào cải thiện chất lượng môi trường.